Sau nhiều giờ thực hiện khẩn cấp các biện pháp chữa cháy, đến đêm qua dạng sáng nay 8 tháng 8.
Các lực lượng chức năng tại thành phố Đà Nẵng đã khống chế thành công vụ cháy rừng.
Tại khu vực giáp danh giữa quận Liên Triểu và huyện Hòa Vang.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm qua, khiến nhiều diện tích rừng sản xuất của người dân bị thiệt hại.
Do khu vực cháy có nhiều địa hình hiểm trở, gió thổi lớn, thực bì nhiều nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến 23 giờ đêm qua, vụ cháy đã cơ bản được khống chế. Tuy nhiên, các lực lượng chức năng vẫn túc trực.
Tại hiện trường đến sáng nay để đề phòng vụ cháy bùng phát trở lại. Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.